Từ ngày 15 tháng 3 năm 2017, Nghị định về kinh doanh casino được chính phủ ban hành sẽ chính thức có hiệu lực.
Đây được coi là một bước tiến rõ rệt trong quan niệm về trò chơi có thưởng.
Và cũng là khung pháp lý đầu tiên cho phép thí điểm người từ 21 tuổi trở lên được vào casino.
Đa phần người dân và các chuyên gia đều cho rằng quy định này phù hợp với nhu cầu và xu thế phát triển.
Song quan trọng nhất là làm sao để hạn chế tối đa được những tiêu cực có thể xảy ra.
Theo kết quả khảo sát chưa đầy đủ, hàng năm người Việt chi khoảng 800 triệu đô la Mỹ cho việc ra nước ngoài đánh bạc tại các casino.
Chỉ riêng các sòng bài ở Campuchia, người Việt đã chi 250 triệu đô la Mỹ mỗi năm.
Trước thực tế này, sự ra đời của Nghị định 03 về kinh doanh casino là hoàn toàn phù hợp.
Tuy nhiên không ít người vẫn còn băn khoăn.
Tức là người ta có tiền hoặc là người ta có tính thích chơi mà để thử vận may để xem là có tốt hay không.
Thế nhưng mà cái vấn đề kiểm soát cái casino thì cũng rất là khó.
Mình là một người đã có chơi casino rồi và mình cảm thấy loại hình casino đó liệu có đủ hấp dẫn không.
Có những biện pháp để tránh những cái hậu quả xấu của cờ bạc, ví dụ như là tan nát gia đình hay các gánh nặng về tài chính cho người tham gia hay không.
Đấy là điều mình quan tâm nhất.
Chưa chắc đã lường được hết những sự việc xảy ra, mà trong đó có ưu và có cả nhược đi theo nhau.
Có lẽ là dần dần ta cứ từng bước một ta điều chỉnh cho nó phù hợp.
Việc cho phép người Việt vào chơi tại các casino ở trong nước không chỉ đáp ứng nhu cầu thực tế.
Mang lại nguồn thu mà quan trọng hơn là công dân được bảo vệ bởi pháp luật Việt Nam.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia kinh tế, với chính sách mở này chúng ta sẽ phải đối mặt với không ít thách thức.
Nghị định 03 của chính phủ là khung pháp lý đầu tiên cho phép người Việt vào chơi ở các casino trong nước.
Nhưng đây là loại hình kinh doanh có điều kiện, phải được quản lý.
Nên không phải người Việt nào cũng có thể vào casino chơi.
Mà phải đáp ứng hàng loạt các điều kiện nêu trong nghị định này.
Vì nếu chúng ta không quản lý tốt thì nó xảy ra những cái vấn đề về hệ lụy.
Nó xảy ra những vấn đề về cái tiêu cực trong xã hội.
Nên cần lắm là các cơ quan quản lý nhà nước chúng ta phải ban hành ra những cái văn bản quy phạm pháp luật.
Ở bên dưới cái nghị định này để chúng ta quản lý chặt chẽ về các điều kiện.
Trước thực tế này, các cơ quan chức năng cần tính toán kỹ và có các quy định chặt chẽ.
Phù hợp với điều kiện kinh tế xã hội.
Bởi rất khó có thể tránh khỏi những hệ lụy đáng tiếc từ việc tham gia chơi casino.